từ nay đến ngày chính diễn ra bầu cử hai mươi ba tháng năm sẽ còn rất nhiều hoạt động liên quan cần tập trung cho công tác bầu cử

ngay từ bây giờ lực lượng công an trong đó quan trọng là lực lượng công an chính quy tại cơ sở

đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế vĩnh sương tỉnh an giang cho biết
Đơn vị phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Thường Phước, tỉnh Đồng Tháp.
Vừa phát hiện ngăn chặn kịp thời ba hộ gia đình đang chuẩn bị nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Ba hộ gia đình gồm 12 nhân khẩu là Việt kiều sống tại Campuchia.
Đi trên 4 tàu muốn nhập cảnh trái phép từ Campuchia qua đường sông Tiền về Việt Nam.
Các hộ này đều có hoàn cảnh khó khăn.
Mặc dù đã được Tổng hội Việt Kiều, Đại sứ quán vận động tuyên truyền giới thiệu việc làm ổn định cuộc sống tại Campuchia.
Nhưng các hộ này vẫn nhiều lần tìm cách nhập cảnh trái phép về Việt Nam.
Dịch Covid-19 lại đang bùng phát tại các nước láng giềng và trên thế giới với diễn biến rất phức tạp.
Vì thế, việc kiểm soát dịch đang đặt ra những thách thức rất lớn.
Bộ Y tế đã liên tục khuyến cáo các địa phương không được lơ là chủ quan.
Đồng thời tiến hành triển khai quyết liệt các biện pháp chống dịch.
Tại thành phố Hà Nội, từ đầu năm cho đến nay, công an.
Thành phố đã tăng cường lực lượng, đẩy mạnh công tác điều tra cơ bản.
Nhanh chóng xử lý và phát hiện nhiều vụ nhập cảnh trái phép, đảm bảo an ninh trật tự.
Đặc biệt là trong dịp bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp.
Nhiệm kỳ 2021-2026 đang đến gần.
Các khu trung cư, các cơ sở lưu trú trên địa bàn thành phố là những địa điểm thường xuyên xảy ra tình trạng tiếp nhận.
Che giấu người nhập cảnh trái phép.
Chính vì vậy, việc tuyên truyền.
Siết chặt quy trình hoạt động tại các khu vực này được lực lượng công an cơ sở đặc biệt chú trọng. Khi là nếu mà khách check in thì là bọn em sẽ mượn hộ chiếu của khách ạ, và đồng thời là đưa cho khách những.
Tờ phiếu kê khai này để khách ghi tên và tên tuổi rồi là quốc tịch ạ, cộng thêm là những cái mà có tờ khai trong cái tờ khai mà bên công an phường cho bọn em ạ, để khách khai báo vào đây. Và bọn em này nếu như mà đối với khách nước ngoài thì bọn em sẽ thực hiện.
Trú trực tuyến ạ. Còn đối với khách Việt thì bọn em sẽ khai báo vào trong cái sổ này và hàng tối là tầm 8 giờ tối thì bọn em sẽ đưa ra công an phường, bên công an phường để đóng dấu ạ.
Những tháng đầu năm 2021, các vụ việc nhập cảnh trái phép diễn biến phức tạp.
Các đối tượng thường trốn tránh cơ quan chức năng, một số cơ sở kinh doanh lưu trú vẫn còn xem nhẹ công tác phòng ngừa dịch bệnh.
Vì lợi ích cá nhân, sẵn sàng tiếp nhận, che giấu những đối tượng này dẫn tới khó khăn trong việc phát hiện và xử lý.
Từ tháng 9 năm 2020 đến nay, Bệnh viện Công an thành phố đã tiếp nhận 98 trường hợp nhập cảnh trái phép.
Vào những cái thời điểm người cách ly về đông cùng với lại cái số đối tượng nhập cảnh trái phép.
Thì Bệnh viện Công an thành phố Hà Nội đã phải tăng cái thời gian làm việc lên, làm ngoài giờ rất là nhiều.
Cũng như là cái lượng người phục vụ cũng phải tăng lên theo cái dự kiến ban đầu.
Anh em cũng làm việc rất là vất vả, gần như là 24/24 giờ.
Những người nhập cảnh trái phép vào Việt Nam thường đi theo con đường tiểu ngạch qua biên giới thông qua các cò lao động.
Chỉ riêng tại quận Hoàng Mai, từ đầu năm đến nay đã phát hiện 3 vụ với 36 đối tượng quốc tịch Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào địa bàn.
Chúng tôi tập trung chỉ đạo lực lượng công an quận là tăng cường công tác tuyên truyền đối với từng người dân.
Để nâng cao ý thức trách nhiệm, phát hiện tất cả những các đối tượng là người nước ngoài.
Nhập cảnh trái phép vào cái khu vực dân cư.
Thứ hai là chỉ đạo lực lượng cảnh sát khu vực quản lý hành chính tăng cường kiểm tra các cơ sở lưu trú.
Đặc biệt là các khách sạn và những cái khu vực mà có tập trung nhiều người nước ngoài đến để tạm trú.
Một việc nữa để chúng tôi có một cái hiệu quả là chúng tôi tăng cường kiểm soát hành chính.
Trên các cái tuyến đường hoặc những các cái loại bến xe, thông qua các biện pháp này thì chúng tôi đã phát hiện ra nhiều cái đối tượng đã nhập cảnh trái phép.
Việc tăng cường công tác nắm tình hình, điều tra cơ bản, không để xảy ra tình trạng các đối tượng nhập cảnh trái phép.
Là một trong các giải pháp đang được lực lượng công an thành phố Hà Nội quyết liệt triển khai.
Nhằm góp phần đảm bảo an ninh trật tự cho kỳ bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2021-2026. Tiếp theo bản tin là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Hà Đông, Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lường Văn Hoàng, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại xã Ảng Cang, huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên về tội trộm cắp tài sản. Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã.